Thưa quý vị, ngày 16 tháng 5, Hội chợ sách quốc tế Saint Petersburg lần thứ 19 nhân kỷ niệm 225 năm.
Ngày sinh đại thi hào Alexander Pushkin và năm gia đình tại Liên bang Nga đã khai mạc tại quảng trường Cung điện.
Tại thành phố Saint Petersburg, Liên bang Nga.
Báo Nhân dân lần đầu tiên tham gia sự kiện với gian trưng bày sách báo nổi bật để lại nhiều dấu ấn.
Hội chợ sách quốc tế Saint Petersburg lần thứ 19 gồm hơn 250 gian trưng bày sách của Nga và quốc tế.
Gian trưng bày của báo Nhân dân lần đầu tiên tham gia hội chợ được bố trí ngay cổng chính, vị trí trang trọng nhất của hội chợ sách.
Rất vui mừng khi tờ báo của Đảng Cộng sản Việt Nam tham dự hội chợ sách năm nay và gian trưng bày của các bạn cũng rất ấn tượng.
Chúng tôi cũng rất vui vì Việt Nam ngày nay là một nước phát triển nhanh chóng, luôn kiên định các nguyên tắc xã hội chủ nghĩa của mình.
Và cá nhân tôi rất vui khi thấy cơ búa liềm ở đây.
Tôi nghĩ thì cái việc mà dịch sang các tác phẩm.
Của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng sang tiếng Nga là việc làm hết sức là quan trọng và có ý nghĩa.
Và điều đó thì giúp cho nhân dân Nga hiểu hơn được về đường lối chính sách của Việt Nam.
Cũng như là giúp nhân dân hai nước cùng xích lại gần nhau hơn và hiểu rõ hơn.
Cũng như là trao đổi về những cái đường lối và chủ trương của chính sách của Đảng và Nhà nước Việt Nam.
Góp phần tăng cường mối quan hệ hữu nghị và bền chặt giữa nhân dân Việt Nam và Liên bang Nga.
sách tài gian trưng bày
Sách tại gian trưng bày của Báo Nhân dân được bố trí theo các khối chuyên đề gồm các tác phẩm về Đảng Cộng sản Việt Nam, Chủ tịch Hồ Chí Minh, công cuộc xây dựng và bảo vệ Tổ quốc xã hội chủ nghĩa.
Những tác phẩm của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng cùng loạt sách viết về chiến thắng Điện Biên Phủ, Đại tướng Võ Nguyên Giáp được rất nhiều độc giả là những người Nga yêu quý, cảm tình với Việt Nam quan tâm tìm hiểu.
Hội chợ sách quốc tế Saint Petersburg diễn ra đến hết ngày 19 tháng.